Kiện canh tác không thuận lợi và gặp nhiều khó khăn. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm.